Dịch Covid-19 đã ảnh hưởng nặng nề đến hoạt động của các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thống kê cho thấy có đến gần 19.000 doanh nghiệp ngừng hoạt động.
Tuy nhiên, số doanh nghiệp mới ra đời cũng khá cao.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, thành phố Hồ Chí Minh có đến 18.743 doanh nghiệp ngừng hoạt động.
Chủ yếu là các doanh nghiệp thuộc thành phần kinh tế tư nhân, chiếm hơn 98.
Trong đó số doanh nghiệp đã hoạt động từ 3 đến 9 năm chiếm đến hơn một nửa.
Gồm những ngành nghề bán buôn, bán lẻ và các doanh nghiệp hoạt động trong ngành chế biến.
Chế tạo, xây dựng và kinh doanh bất động sản, tập trung nhiều nhất ở quận 1 và quận Tân Bình.
Tuy nhiên, số doanh nghiệp ra đời cũng khá cao, ngang ngửa với số doanh nghiệp ngừng hoạt động.
Có 8 doanh nghiệp có số vốn đăng ký lớn trên 50 tỷ, 2.878 doanh nghiệp tái hoạt động.
một trăm sáu mươi sáu doanh nghiệp từ các tỉnh thành phố khác chuyển đến
Đáng chú ý, các doanh nghiệp mới thành lập hoạt động nhiều nhất cũng là ở ngành bán buôn.
Bán lẻ hơn 36.
Kế đến là kinh doanh bất động sản, khoa học công nghệ, tập trung nhiều nhất ở địa bàn quận 1 và quận 7.